Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi phần điểm một số những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật. Công an tỉnh Lạng Sơn vừa thi hành lệnh bắt tạm giam.
Bốn đối tượng để tiếp tục điều tra về hành vi nhiều lần mua bán, vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng xuyên quốc gia. Bốn đối tượng gồm Trần Anh Dũng sinh năm 1966, Trịnh Văn San sinh năm 1960, Trịnh Thị Hậu sinh năm 1985 và Lý Văn Sự sinh năm 1991.
Từ tháng 10 năm 2014 đến tháng 4 năm 2015, đối tượng Trần Anh Dũng, Lý Văn Sự đã 13 lần bán chót lọt 26 khẩu súng quân dụng.
Kèm theo 347 viên đạn cho các đối tượng ở Trung Quốc.
Đối với hai cha con Trịnh Văn San và Trịnh Thị Hậu từ giữa năm 2013 đến cuối năm 2015.
Đã 7 lần bán 7 khẩu súng quân dụng cùng 56 viên đạn cho nhóm đối tượng ở Long Châu, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Công an thành phố Ngọc Lâm, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc đã bắt giữ các đối tượng tại Trung Quốc và thu hồi được số vũ khí trên.
Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục mở rộng để bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Tiếp tục đẩy mạnh đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Vào hồi 21 h ngày hôm qua, tổ công tác công an thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình đã bắt quả tang Tạ Quang Cảnh.
Trú tại tổ 4 phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, đang thực hiện hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, một điện thoại di động và hơn 13 triệu đồng.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân tại khu vực làng Vạn Trài thuộc tổ 4 phường Tân Thịnh.
Có nhiều đối tượng nghiện ma túy tụ tập với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hòa Bình.
Đã bắt quả tang Tạ Quang Cảnh tổ chức mua bán sử dụng ma túy và thu giữ trong người đối tượng một bánh heroin.
Cảnh khai đã mua số ma túy trên của một người đàn ông với giá là 180 triệu đồng.
Sau đó đem về thành phố Hòa Bình chia nhỏ để bán kiếm lời.
Được biết Cảnh là đối tượng mới ra tù về tội ma túy.
Sau nhiều ngày theo dõi, vào khoảng 21 giờ ngày hôm qua, Công an huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Đã triệt phá ổ nhóm đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tại nhà của Doãn Trung Tám sinh năm 1970.
Ở xã Đình Cao, huyện Phù Cừ, các đối tượng Hoàng Văn Kỷ, Hoàng Văn Tiến và Đặng Văn Nam.
Đã bị bắt giữ khi đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Còn đối tượng Nguyễn Văn Hùng đã bỏ trốn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ trên 20 triệu đồng tiền mặt.
Bốn quân bài vị, một bộ bát đĩa cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Sáng nay tại khu vực tổ 19 khóm Hòa Thạnh, phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ hỏa hoạn, thiêu rụi hoàn toàn 3 căn nhà và 3 căn nhà khác bị cháy xém.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện ngọn lửa phát ra từ nhà ông Đỗ Văn Tiến.
Liền truy hô và gọi điện báo cho cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh.
Cùng với công an phường phối hợp với lực lượng chữa cháy tại chỗ và quần chúng nhân dân tham gia dập lửa.
Do nhà làm bằng vật liệu dễ cháy nên ngọn lửa đã bùng phát rất nhanh và lan sang các căn lân cận.
Sau khoảng 40 phút, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn, thiệt hại ước tính khoảng trên 200 triệu đồng.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Phú Yên thì trong nửa đầu tháng 2 năm 2016.
Toàn tỉnh ghi nhận có 134 ca mắc mới sốt xuất huyết.
Nâng tổng số ca mắc sốt xuất huyết từ đầu năm 2016 đến nay lên 897 ca.
Riêng trong tuần Tết Nguyên đán Bính Thân từ ngày 8 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2.
Ngành y tế ghi nhận có 44 ca mắc mới.
Số ca mắc sốt xuất huyết tập trung nhiều nhất ở các huyện Phú Hòa, Sơn Hòa và Đông Hòa.
Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Phú Yên nhận định.
Theo chu kỳ kép của dịch thì năm 2016 là năm dịch bệnh sốt xuất huyết có diễn biến phức tạp và khó lường.
Do đó, ngành y tế khuyến cáo người dân nâng cao ý thức phòng chống dịch.
Thường xuyên tổng vệ sinh, diệt bọ gậy, loang quăng tại nơi ở nhằm hạn chế muỗi truyền bệnh.
Phối hợp với ngành y tế trong việc phát hiện điều trị bệnh, hạn chế dịch bệnh phát sinh và tử vong do sốt xuất huyết.
Tại thành phố Hà Nội, trong những ngày sau Tết Nguyên đán, để phục vụ người dân du xuân tham dự lễ hội.
Lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông vận tải tiếp tục tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông phục vụ lễ hội.
Nhất là lễ hội Chùa Hương, kiểm tra xử lý các vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp này, cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông phối hợp với các lực lượng chức năng khác tổ chức chốt trực.
Phân luồng, chống ùn tắc giao thông tại 91 vị trí trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt là các lực lượng chức năng tập trung xử lý các vi phạm đường thủy nội địa.
Tại các bến đò ngang, đò dọc, tại các điểm vui chơi giải trí và khu vực tổ chức lễ hội Chùa Hương năm 2016.
Các lực lượng sẽ cùng với chính quyền địa phương kiểm tra, xử lý và giải tỏa các vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trật tự đô thị, vệ sinh môi trường, vi phạm hành lang an toàn đường bộ.
Các trường hợp lấn chiếm hè đường, trông giữ phương tiện không phép, sai phép.